Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Cục Hải quan thành phố, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan điều tra vụ vận chuyển trái phép gần 26 kg ma túy các loại được cất giấu trong bưu kiện chuyển phát nhanh gửi từ Đức và Mỹ về Việt Nam.
công an tp hcm đang phối hợp với cục hải quan thành phố cục điều tra chống buôn lậu tổng cục hải quan điều tra vụ vận chuyển trái phép gần hai mươi sáu kg ma túy các loại được cất xấu trong biêu kiện chuyển phát nhanh gửi từ đức và mỹ về việt nam